Liên quan đến công tác giáo dục, Thành phố Hồ Chí Minh đang nghiên cứu thí điểm cho phép học sinh đến trường.
Tại các quận huyện đã được công nhận an toàn, trong đó thì có quận 7, huyện Cần Giờ và Củ Chi.
Từ đầu học kỳ 1 năm 2021, toàn bộ học sinh ở tp hcm bắt đầu học online do diễn biến.
Của dịch bệnh Covid-19 phức tạp kéo dài, vừa qua Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Cũng đã đề xuất sớm tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh ở độ tuổi mười hai đến.
Tại ba địa phương đã kiểm soát được dịch gồm quận 7, huyện Cần Giờ và Củ Chi.
Sở này đã xây dựng bộ tiêu chí an toàn giáo dục để trình Ủy ban Nhân dân thành phố thông qua.
Trong đó xác định đối với các điểm các địa phương đã được công nhận an toàn.
Thì ngành giáo dục triển khai dạy trực tiếp cho học sinh, tận dụng thời gian đảm bảo an toàn.
Để dạy học, nâng cao chất lượng giảng dạy.
Về việc học online, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố thống kê còn khoảng 40 học sinh.
Đang gặp khó khăn về thiết bị, đường truyền trong việc học online cần sự hỗ trợ.
Liên quan đến việc tiêm vaccine covid mười chín cho giáo viên, đến nay đã có hơn 90.
Trong tổng số 135.841 giáo viên trên địa bàn thành phố đã tiêm vaccine.
trong đó có bốn mươi sáu bốn trăm bảy mươi bốn giáo viên đã tiêm mũi một và bảy mươi sáu mười bảy giáo viên đã tiêm mũi hai
Và 76.017 giáo viên đã tiêm mũi hai.